Để phòng thân và dùng để trấn áp những người khác với mục đích giành bảo kê, Nguyễn Phương Vinh, trú tại tỉnh Kiên Giang đã nhờ Huỳnh Anh Được mua một khẩu súng cùng với 35 viên đạn.
Sau khi cả hai sử dụng súng bắn hai phát chỉ thiên để đe dọa thì đã bị công an bắt giữ cùng với tang vật. Vụ án vừa được Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, vào cuối tháng 10 năm ngoái, Vinh nhờ được đặt mua trên Facebook một khẩu súng bút và 35 viên đạn để phòng thân.
Vinh đưa lại cho được quản lý. Đến chiều ngày 11 tháng 12 năm ngoái, Vinh phát hiện trên thửa đất được người khác thuê giữ có anh Ma Văn Lâm và ba người khác đang khoan thăm dò địa chất nên cả hai đã lần lượt dùng súng bắn chỉ thiên hai phát nhằm đe dọa.
Nghe tiếng nổ lớn, anh Lâm bỏ chạy nhưng sau đó bị được khống chế còng tay đưa đi.
Nhận tin báo, lực lượng công an kiểm tra thu giữ trên xe ô tô của Vinh một khẩu súng, 33 viên đạn, một còng số 8 và một bình xịt hơi cay.
Vinh và Được bị bắt tạm giam. Theo kết luận giám định, cây súng do Vinh và Được mua là vũ khí quân dụng.
Trước đó với hành vi bắt giữ anh Lâm, bị cáo Huỳnh Anh Được đã bị Tòa án Nhân dân thành phố Phú Quốc tuyên phạt 1 năm tù về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Tại phiên xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt Nguyễn Phương Vinh 2 năm tù và bị cáo Huỳnh Anh Được 1 năm tù về tội tàng.